Thưa quý vị, chỉ 3 năm trước đây thôi, sau một vụ người nông dân chân lấm tay bùn bỗng chốc trở thành tỷ phú đại gia.
Nay cũng chỉ sau từ 1 đến 2 vụ, những đại gia hồ tiêu, tỷ phú hồ tiêu bỗng chốc trắng tay trở thành con nợ.
Liên tục rớt giá và chết hàng loạt, nông dân trồng hồ tiêu tại khu vực Tây Nguyên rơi vào khó khăn.
Nhưng vẫn cố duy trì sản xuất với hy vọng giá tiêu tăng trở lại để thoát nợ nần.
Tuy nhiên hiện nay người dân đã hết hy vọng và không còn nguồn thu nào để trả lãi hàng tháng cho ngân hàng.
Những tỷ phú hồ tiêu một thời, nay trắng tay cùng với khoản nợ hàng tỷ đồng và đứng trước nguy cơ mất đất, mất nhà.
Sau thủ phủ hồ tiêu Chư Sê, Chư Bứ, huyện Chư Prong là địa phương có diện tích cây hồ tiêu phát triển nhanh.
Tại tỉnh Gia Lai, có thời điểm giá trị kinh tế cao từ hồ tiêu.
Giúp những nông dân này trở thành tỷ phú của vùng.
Thế nhưng thực tại 3 năm trở lại đây, tiêu chết kéo dài, nợ nần chồng chất.
Và tệ hơn là nguy cơ mất sạch nhà cửa vì thiếu nợ đang bủa vây họ.
Đơn trình bày, đơn cứu xét, mong được khoanh nợ, giãn nợ.
Đã gửi đến ngân hàng và các đơn vị chức năng từ huyện đến tỉnh.
Cách đây mấy năm, gia đình có vay số vốn của ngân hàng để đầu tư vào trồng cây tiêu.
Mà giờ cây tiêu nó chết trắng hết loạt hết, ngân hàng đòi cái món nợ đấy.
Mà gia đình.
Không biết cái nguồn gì để mà trả.
Ngân hàng cũng muốn là khởi kiện ra tòa để thu hồi tài sản.
Gia đình rất là hoang mang.
Thi hành án đưa giấy tờ đến để kê biên tài sản.
Thực tình gia đình tôi giờ rất là khó khăn.
Vì vợ con rồi các cháu đang ăn học.
Vợ thì bây giờ phải đi Sài Gòn để bán trái cây để nuôi cháu đại học.
Còn một mình tôi nhà giờ ba đứa con.
Mà bây giờ nếu ngân hàng bán nhà, ngôi nhà cuối cùng để ở mà bán đi.
Thì chúng tôi giờ không biết ở chỗ nào và đi về đâu.
Theo tính toán của người dân.
Mỗi hecta hồ tiêu đầu.
Tư trồng mới khoảng 400 đến 500 triệu đồng.
Chăm sóc trong 3 năm.
Đến năm thứ tư mới bắt đầu cho thu hoạch.
Thực tế hầu hết diện tích hồ tiêu bị chết.
Là hồ tiêu kinh doanh.
Điều này đồng nghĩa người dân chưa kịp thu hồi vốn.
Thì đã mất trắng.
Trong khi đó, gần như 100% số nông hộ.
Tại Tây Nguyên đầu tư vào trồng tiêu.
Đều từ nguồn vốn vay ngân hàng.
Đối với những diện tích tiêu chết.
Thì huyện tiếp tục chỉ đạo.
Cho các xã.
Đặc biệt là ngành nông nghiệp.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Chuyển đổi sang cái diện tích trồng các loại cây.
Khác để đảm bảo.
Cho cuộc sống.
Toàn huyện Chư Prong có hơn 1.400 hectare.
Hồ tiêu bị chết trắng.
Chiếm hơn 50 tổng diện tích hiện có.
Tỉnh Gia Lai cũng là địa phương.
Có diện tích tiêu chết lớn nhất Tây Nguyên.
Với hơn 5.500 hectare.
Những nông hộ ở Tây Nguyên còn cho biết.
Hàng loạt gia đình lâm vào cảnh nợ nần.
Hiện nay, nguyên nhân sâu xa.
Là do hồ tiêu được giá trong những năm trước đây.
Chuyện tưởng như nghịch lý này là thật.
Vì giá hồ tiêu tăng cao.
Một thời được gọi là vàng đen.
Đã dẫn đến sự phát triển nóng, mất kiểm soát.
Đã đẩy cây hồ tiêu lâm trọng bệnh.
Như hiện nay.
Sau một thời gian ồ ạt.
Đổ xô vào và phát triển cây tiêu.
Và phải nhận cái kết đắng.
Và vướng vào nợ nần.
Thì hàng trăm nông dân tại huyện Chư Prong.
Của tỉnh Gia Lai đang loay hoay để tìm phương án.
Trả nợ bằng cách chuyển đổi.
Những cây trồng ngắn ngày.
Thế nhưng một lần nữa họ vấp phải.
Cái vòng luẩn quẩn khi hàng trăm hecta ớt đang vào mùa thu hoạch.
Như thế này, bắt buộc phải bỏ không.
Vì lý do giá thu mua quá thấp.
Phải phá bỏ hàng ngàn trụ tiêu.
Đang vào thời kỳ kinh doanh.
Để chuyển sang cây trồng khác.
Là giải pháp chẳng đặng đừng.
Của nông dân Nguyễn Anh Tuấn.
Tâm huyết cả đời dồn vào hồ tiêu đã tan biến.
Để lại là những khoản nợ ngân hàng.
Buộc ông phải chuyển sang phát triển cây ớt.
Với mục tiêu lấy ngắn, nuôi dài.
Thế nhưng hàng chục hecta ớt.
Thành phẩm không thể bán được.
Bởi giá thu mua quá thấp.
Chỉ từ 7 đến 9 ngàn đồng một ký.
Thu không đủ bù chi công lao động mỗi ngày.
Sau khi cây tiêu chết.
Gia đình tôi là bắt đầu là trồng chanh dây này.
Trồng ớt này.
Mà bây giờ ớt là như vậy.
Cũng không có ai mua nữa.
Hiện nay đầu ra thì đang rất là bấp bênh.
Bà con trồng mang tính tự phát.
Nên là huyện.
Trong khi trên địa bàn huyện.
Thì đang khuyến khích chuyển đổi.
Nhưng mà bà con thì cái đầu ra thì hiện nay là.
Chủ yếu là phụ thuộc vào thương lái.
Nên là cái giá cả nó không ổn định.
Dù biết rõ giá cả còn bấp bên.
Nhưng có lẽ đối với nhiều nông dân.
Đã lỡ gánh nợ vì hồ tiêu.
Thì đây là giải pháp khả dĩ nhất.
Có thể trả nợ ngân hàng.
Kiến nghị Đảng và Nhà nước làm sao.
Để cho ngân hàng như vậy là như vậy là.
Khoanh nợ cho chúng tôi.
Để cho chúng tôi như vậy là làm để chúng tôi trả thôi.
Chúng tôi không cần yêu cầu nhà nước.
Phải hỗ trợ phải như vậy.
Chỉ cần cứu chúng tôi trong mức độ.
Như vậy là để khoanh nợ 3 đến 5.
Năm chúng tôi sẽ làm, chúng tôi trả.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Tổng dư nợ mà người dân toàn tỉnh.
Vay trồng tiêu là trên 4.300 tỷ đồng.
Trong đó có khoảng 2.600 tỷ đồng.
Là nợ quá hạn.
Riêng nợ xấu là hơn 450 tỷ đồng.
Ngành nông nghiệp của tỉnh cho biết.
Diện tích chuyển đổi cây trồng từ hồ tiêu.
Sang cây ăn trái, cây ngắn ngày.
Đang tăng nhanh tại các địa phương.
Khả năng vượt qua ngoài quy hoạch.
Một lần nữa cơ quan chuyên môn phải khuyến cáo nông dân.
Về nguy cơ đi vào vết xe đổ như hồ tiêu.
Một bài học dường như vẫn còn quá mới.
Và hệ lụy đến nay vẫn chưa giải quyết hết được.